Cùng với các hoạt động vui Tết đón xuân, ngay từ ngày mùng 2 Tết, nhiều ngư dân của tỉnh Nghệ An đã đồng loạt ra khơi lấy may đầu năm, cầu mong mở đầu một mùa đánh bắt bội thu, sóng yên biển lặng.
Theo quan niệm của bà con ngư dân huyện Diễn Châu và bà con ngư dân tỉnh Nghệ An, đầu năm là sự khởi đầu để mong may mắn nên các chủ tàu đều chọn ngày, chọn giờ tốt để vươn khơi.
Năm nay, hầu hết ngư dân đều chọn ngày mùng 2 Tết để sông biển. Ngày nay, ngư dân không đặt nặng vấn đề về sản lượng đánh bắt, chỉ mong chuyến ra khơi diễn ra thuận lợi về thời tiết, tàu thuyền đi về an toàn.
Các chủ tàu đi ra cửa biển khoảng chừng 3 đến 5 hải lý, thả mẻ lưới lấy may rồi trở về tiếp tục đón Tết cùng gia đình và làng xóm.
Chuyến sông biển may mắn của bà con ngư dân là tín hiệu vui cho một năm mới đánh bắt thuận lợi, sản lượng cao, giá trị kinh tế.
Lớn, góp phần giúp huyện phấn khởi đạt sản lượng khai thác gần 40.000 tấn hải sản trong năm nay.